Ngày 4 tháng 9, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức bàn giao bến cá Mỏ Ó cho Ban Quản lý Dự án Cảng cá Trần Đề tiếp nhận và đưa vào vận hành.
Bến cá Mỏ Ó hoạt động sẽ tạo thuận lợi trong việc tiếp nhận, tiêu thụ các sản phẩm đánh bắt và cung ứng dịch vụ hậu cần nghề cá cho tàu thuyền đánh bắt của địa phương.
Bến cá Mỏ Ó được xây dựng với 3 cụm hạng mục công trình giao thông, hạng mục công trình thủy lợi với tổng diện tích toàn khu hơn 2,5 hectare, tổng kinh phí xây dựng 55,4 tỷ đồng, nguồn vốn từ Ngân hàng Thế giới.